Mở đầu là những tin tức về an ninh trật tự. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa thực hiện lệnh bắt khám xét nơi ở của Lê Thị Thúy An, sinh năm 1986, trú tại ấp Vĩnh Nghĩa, xã Vĩnh Trường, huyện An Phú, tỉnh An Giang, nguyên là thủ quỹ, nhân viên bán hàng nhà máy gạch Tuy Nen 2, chi nhánh An Phú, thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây lắp An Giang do có hành vi tham ô tài sản.
Từ tháng 11 năm 2011 đến ngày 30 tháng 10 năm 2014, lợi dụng nhiệm vụ được giao là thủ quỹ và nhân viên bán hàng của công ty, Thúy An đã thu gần 822 triệu đồng của 41 khách hàng đến thanh toán tiền mua gạch tại công ty.
Sau đó Thúy An đã chiếm đoạt số tiền trên để tiêu xài cá nhân. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam Lê Thị Thúy An để tiếp tục điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Hai đối tượng Lê Minh Sang sinh năm 1987 và Nguyễn Thành Long sinh năm 1991 cùng chú tỉnh Đồng Nai vừa bị công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
Đêm ngày 4 tháng 4 năm 2016, tại thôn 2 xã Xuân Hải, thị xã Sông Cầu, phát hiện xe ô tô tải biển số 76C 06230 đang đỗ ở lề đường.
Long đã đứng cảnh giới để Sang leo lên cabin xe mở cửa lấy trộm một điện thoại iPhone 5s và một máy tính bảng Samsung.
Khi hai đối tượng đang thực hiện hành vi trộm cắp thì bị anh Trương Văn Bình, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, là tài xế xe phát hiện nên đã cùng người dân đuổi theo bắt giữ.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện 4 vụ trộm tài sản với thủ đoạn tương tự như trên trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, Công an thành phố Đông Hà vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Sơn, 42 tuổi, trú tại phường 3 thành phố Đông Hà về tội cố ý gây thương tích.
Sơn là nghi phạm đã dùng xăng tạt lên người vợ cũ Phan Thị Lan, 37 tuổi, trú tại phường 1 thành phố Đông Hà, rồi châm lửa đốt vào sáng ngày 28 tháng 4.
Sau một tuần bị Sơn nhẫn tâm dùng xăng thiêu sống, bà Lan hiện vẫn đang được điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế trong tình trạng bỏng hô hấp nặng cùng nhiều vết bỏng trên mặt, tay, ngực. Hà Quảng Trị, quy định tại điều 104 Bộ luật hình sự của Nguyễn Văn Sơn. Tại điều 16 vừa 362 đối với họ tên Nguyễn Văn Sơn, giới tính nam.
Trước đó như Thanh Niên đã đưa tin, sau một năm ly hôn với bà Lan, Sơn nhiều lần muốn hàn gắn tình cảm với bà Lan nhưng không thành.
Quá bực tức, vào khoảng 9 giờ ngày 28 tháng 4.
Biết bà Lan đang uống cà phê tại một tiệm cà phê trên đường Đào Duy Từ, thành phố Đông Hà, Sơn đã tìm đến rồi dùng xăng tạt lên người vợ cũ, châm lửa đốt.
Sau khi bỏ trốn về quê, vào khoảng 14 h ngày 28 tháng 4, Sơn đã đến đồn công an Lệ Ninh, công an huyện Lệ Thủy, Quảng Bình đầu thú.
Sau đó, công an thành phố Đông Hà, Quảng Trị đã di lý Sơn từ Lệ Thủy về nơi cư trú tại phường 3 thành phố Đông Hà để lấy lời khai.
Thưa quý vị, phức tạp và tinh vi là những cụm từ được dùng để đánh giá về nạn mua bán người trên địa bàn tỉnh Sơn La trong thời gian gần đây.
Đã có nhiều đợt ra quân rầm rộ để giải quyết, nhưng loại tội phạm này vẫn tỏ ra nhờn thuốc, bất chấp những nỗ lực của cả bộ máy bảo vệ pháp luật đang vận hành.
Vậy đâu là giải pháp hữu hiệu có thể dẹp được vấn nạn nguy hiểm này? Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Sơn La.
34.
ba mươi bốn nạn nhân
Đa số là phụ nữ và trẻ em dân tộc Mông, Thái bị lừa bán ra nước ngoài, chủ yếu là sang Trung Quốc.
Đối tượng bao gồm cả người nước ngoài, người Việt bị lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La bắt giữ về hành vi mua bán người trong thời gian qua.
Điều đó cho thấy tình hình tội phạm mua bán người trên địa bàn tỉnh Sơn La diễn biến hết sức phức tạp.
Ngày càng gia tăng cả về số vụ và số nạn nhân bị mua bán. Mặc dù đây không phải là địa bàn trọng điểm về loại tội phạm này.
Trên địa bàn thường.
Các đối tượng tỉnh ngoài, thậm chí ở nước ngoài đã lợi dụng các công nghệ như điện thoại di động, internet.
Dùng cái thủ đoạn lừa đảo vào công dân của tỉnh Sơn La, đặc biệt là đồng bào vùng cao, chủ yếu là vùng dân tộc Mông.
Các đối tượng mua bán người thường lợi dụng những phụ nữ, trẻ em có hoàn cảnh kinh tế khó khăn, éo le.
Các cô gái chậm kết hôn, người vợ có chồng nghiện ma túy, rượu, bạo lực gia đình hoặc các chị em có trình độ văn hóa thấp để dụ dỗ.
Lôi kéo với lời hứa có việc làm nhàn hạ nhưng thu nhập cao, rồi tìm mọi cách đưa ra nước ngoài, bán vào các động mại dâm hoặc bán cho người nước ngoài làm vợ.
Điều đáng lên án là những nạn nhân của các vụ mua bán người trước đây đã quay về quê nhà, mang theo tiền và vẽ ra những viễn cảnh về một cuộc sống phồn vinh ở xứ người để lừa chính người thân, bạn bè của mình.
Thậm chí cả chị em ruột thịt.
Liều bảo là đi lấy chồng bên kia thôi. Họ thuê taxi lên đón đi đến Lào Cai. Đi đến đây thì họ bán mình thôi, họ bán mình cho người khác thôi.
Trong năm 2015 và quý 1 2016 thì trên địa bàn toàn tỉnh cũng đã phát hiện 13 vụ mua bán người với 26 đối tượng và tổng số nạn nhân bị mua bán là 38 người.
Hiện nay đã có 11 đối tượng.
Một nạn nhân đã được giải cứu, có 11 nạn nhân thì họ tự giải cứu được và có một nạn nhân thì là được phía Trung Quốc trao trả, và hiện tại là còn 15 phụ nữ là hiện nay là chưa được giải cứu trở về địa phương.
Để chặn đứng vấn nạn xã hội nguy hiểm này, bên cạnh việc lấp đầy các khoảng trống trên, các cơ quan chức năng cần tăng cường công tác tuyên truyền để mọi người nâng cao cảnh giác.
Công tác phòng chống mua bán người phải luôn được coi là một công tác toàn diện, phải vừa chống vừa phòng ngừa, vừa rung chuông và vừa mạnh tay trấn áp.
Có như vậy, tội phạm mua bán người mới sớm được đẩy lùi.
Công an tỉnh Gia Lai vừa phát hiện hai địa điểm chế biến mỡ động vật có nhiều sai phạm.
Hai cơ sở chế biến mỡ nói trên nằm tại xã An Phú, thành phố Pleiku và xã Ia Bang, thành phố Pleiku, đều do bà Lê Thị Thông, trú tại địa phương làm chủ.
Tại cơ sở này, hai lực lượng công an phát hiện hơn 8 tấn gồm có mỡ tươi, mỡ thành phẩm và tóp mỡ.
Dù không có bất kỳ giấy tờ liên quan nào tới việc kinh doanh chế biến thực phẩm trong thời gian qua.
Tuy nhiên, bà Thông vẫn ngang nhiên thu gom mỡ bò, mỡ heo để chế biến và bán ra thị trường.
Theo quan sát của phóng viên, số mỡ tươi chưa được chế biến đã có biểu hiện phân hủy và bốc mùi hôi thối.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như mục đích sử dụng mỡ động vật trên và xử lý nghiêm các cơ sở này theo đúng quy định của pháp luật.
Vâng, có thể thấy là nếu như không kịp phát hiện ra số thực phẩm bẩn nói trên.
Thì chắc chắn rằng chủ cơ sở vẫn sẽ tiếp tục phân phối ra thị trường.
Để rồi cuối cùng thì người bị thiệt hại nhiều nhất vẫn là người tiêu dùng.
Những người vừa mất tiền lại vừa phải đối mặt với nỗi lo về sức khỏe, phải không chị Thanh Xuân?
Vâng, chắc chắn là như vậy. Và tôi cũng muốn bổ sung thêm một thông tin nữa là không chỉ thực phẩm bẩn.
Giờ đây thì người tiêu dùng còn phải đang đối mặt với sự lo lắng về chất phụ gia thực phẩm.
Được buôn bán tràn lan trên thị trường.
Và đáng lưu ý hơn là chất lượng của nó lại không được đảm bảo, không rõ nguồn gốc hay là bao bì nhãn mác.
Để quý vị và các bạn thấy rõ hơn về tác hại của việc sử dụng phụ gia thực phẩm không đúng quy cách.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi phóng sự sau.
Đây là sản phẩm xúc xích được đội quản lý thị trường số 14 thu giữ chiều ngày 20 tháng 4.
Toàn bộ số xúc xích này đã được mang đi kiểm nghiệm và kết quả cho thấy đều chứa chất cấm sodium nitrat.

Thông tư 27 về chất cấm dùng trong thực phẩm của Bộ Y tế đã quy định.
Hoạt chất sodium nitrate 251 chỉ được dùng cho bơ.
Nếu trong trường hợp mà xử lý nhiệt qua nhiệt trên 70 độ thì nó sẽ chuyển đổi thành các cái chất mà rất dễ gây đến ung thư dạ dày.
Không chỉ có cơ sở sản xuất này mà hiện nay trên thị trường đã có rất nhiều cơ sở kinh doanh.
Đã lạm dụng chất phụ gia sử dụng trong thực phẩm. Theo các chuyên gia, việc sử dụng phụ gia thực phẩm khi không biết cách và.
Chạy gì tốc độ cao trăm trăm hơn km giờ rồi hầu nào đường phố thành phố mà nó chạy cái đó làm sao mà được. Từ đó tôi nó mang có cơ quan là kiểm tra chặt chẽ cho những cái xe đó, cho lần lần cho người dân họ bớt bức xúc. Chứ để mà mỗi ngày cứ mỗi làm tai nạn còn nhiều hơn.
Trong thời gian qua, xe khách hoạt động trên tuyến Quy Nhơn, Quảng Ngãi, Đà Nẵng.
Khi đi qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi liên tục gây ra các vụ tai nạn chết người.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn là do ý thức của tài xế xe khách vẫn còn yếu kém, xem thường pháp luật.
Công an tỉnh Quảng Ngãi và các lực lượng liên quan cũng đã tăng cường xử lý xe khách 16 chỗ.
Thậm chí tổ chức họp cho chủ xe ký cam kết không vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhưng vẫn chưa ngăn chặn được triệt để những vi phạm của xe khách khi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi. Tôi đề nghị cho các cái đội ngũ lái xe, đặc biệt là lái xe khách, mà đặc biệt là xe khách trên cái tuyến mà Quy Nhơn, Đà Nẵng. Đối với những cái trường hợp này mà chúng tôi trước đây đã từng xử lý và xử lý nhiều là trường hợp chạy quá tốc độ, vượt không đúng nơi, đậu đỗ không đúng nơi, cũng như là vượt xe quy định, đặc biệt là chở quá số người thì chúng tôi sẽ tiếp tục và chỉ đạo và xử lý.
Tai nạn do xe khách gây ra đang thật sự khiến người dân Quảng Ngãi bất an.
Nỗi đau như thế này rồi sẽ lặp lại nếu như những tài xế xe khách vẫn tiếp tục thờ ơ.
Coi thường tính mạng của hành khách và người đi đường.
Đã đến lúc lực lượng kiểm soát giao thông của tỉnh Quảng Ngãi phải quyết liệt ngăn chặn triệt để.
Những ẩn họa từ xe khách gây ra để ngăn ngừa tai nạn đau lòng.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Trong tháng 4 năm 2016, tình hình tai nạn giao thông đường bộ vẫn còn tái diễn khá phức tạp.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 45 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 21 người, bị thương 45 người.
Trong đó có 19 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và rất nghiêm trọng, làm chết 21 người, bị thương 13 người.
Tai nạn giao thông xảy ra nhiều nhất trên các tuyến đường ở địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các huyện Ea Leo, Ea Kang, Krông Pắc.
Nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn.
Chủ yếu vẫn là do các tài xế, người tham gia giao thông thiếu hiểu biết và xem thường luật giao thông đường bộ.
Và chính những hành vi phóng nhanh vượt ẩu, đi sai phần đường làn đường quy định.
Chở quá khách, quá tải, đậu đỗ sai quy định, lòng vòng hoặc chạy nhanh để tranh giành đón trả khách.
Đã dẫn đến 45 vụ tai nạn giao thông rất đáng tiếc nói trên.
Hơn 10 triệu đô la Mỹ.
Là tổng mức đầu tư dự án xe buýt nhanh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án được thực hiện từ năm 2016 đến năm 2017.